Hai loại tài nguyên quý giá được thiên nhiên hào phóng ban tặng cho cư dân cuối trời phương Nam Tổ quốc.
Nơi ấy hiện đang sở hữu hơn 160.000 hectare, là địa phương có diện tích đất lâm nghiệp lớn nhất vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Sở hữu mỏ vàng lớn trong tay.
Thời gian qua, các cấp quản lý và chính quyền tỉnh Cà Mau đã có những động thái ra sao?
Nhằm phát huy tiềm năng, lợi thế, để những người làm nghề rừng khá giàu được nhờ rừng.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về chương trình phát triển lâm nghiệp bền vững.
Thiên nhiên dành hai phần quý giá cho Cà Mau.
Khi vừa có hệ sinh thái rừng tràm lợ U Minh Hạ ở phía bắc tỉnh.
Và dùng rừng đước ngập mặn gian hai bờ biển phía đông và phía tây.
Nối dài ra tới Vịnh Thái Lan.
Trong những năm kháng chiến ác liệt chống kẻ thù xâm lược.
Rừng Cà Mau được xem là căn cứ địa cách mạng.
Là nơi che bộ đội, dây quân thù.
Dựa vào lợi thế ấy, lực lượng vũ trang Cà Mau đã mở nhiều trận đánh.
Gây cho địch tổn thất nặng nề.
Góp phần cùng với quân dân cả nước.
Làm nên thắng lợi dễ dàng sau cùng cho dân tộc Việt Nam.
Sau ngày đất nước Bắc Nam xâm hợp một nhà.
Tuy bị vùi dập trong mưa bơm bão đạn.
Nhưng với sức sống mãnh liệt nơi đầu sóng ngọn gió.
Rừng Cà Mau vẫn còn sắp xỉ gần 200.000 hectare.
Trong đó rừng ngập mặn với hệ sinh thái đặc trưng là cây mắm, cây đước.
Còn rừng ngập lợ với hệ sinh thái đặc trưng là cây tràm.
Rừng ngập lợ Cà Mau tập trung phần lớn ở địa phận huyện U Minh.
Và rải rác phần nhỏ ở quyện Trần Văn Thời và sông Trẹm.
Nay là quyện Thới Bình.
Ngoài loài cây đặc hữu là tràm bản địa.
Dùng đầm lầy quang du bạc ngàn ấy.
Còn có quần thể thực vật khác.
Như mốp, bí bái, tai tượng, mật cật, trầm sắn, trăm bầu.
Dớn, chọi, dây giác, mỏ quạ, bong bóng.

Hệ thực vật phong phú đa dạng ấy.
Thu hút vô số ong mật, chim muôn.
Và nhiều loài thú bò sát quý hiếm về cư ngụ.
Dưới tán rừng tràm U Minh Hạ.
Còn là vựa cá đồng khổng lồ cho đến ngày nay.
Chúng phát triển sinh sôi nảy nở mạnh.
Vào những tháng trời xa mưa.
Lợi thế là vậy.
Nhưng trong một thời gian dài.
Do cơ chế tập trung quan liêu.
Trong thời kỳ đầu giải phóng.
Rừng U Minh do nhà nước quản lý.
Nên tiềm năng rừng và đất rừng.
Chưa thể mang lại cơm no áo ấm.
Cho người Cà Mau.
Mà lắm lúc chúng còn bị xâm hại.
Và thường xuyên bị cháy.
Thống kê từ cơ quan chức năng cho thấy.
Từ sau giải phóng đến năm một nghìn chín trăm.
Rừng tràm Cà Mau.
Có ít nhất 6 lần bị cháy lớn.
Lần lượt vào các năm.
và năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Đó thật sự là tổn thất nặng nề.
Đối với Cà Mau.
Cả về tài nguyên và môi trường.
Không cháy lớn như rừng tràm.
Nhưng ở miệt rừng ngập mặn Cà Mau.
tập trung chủ yếu vào rừng tràm
Quyện Nam Căng, Ngọc Hiển.
Rừng bị cháy nhỏ.
Nhưng âm ỉ quanh năm.
Việc để mất rừng.
Từ các hoạt động lén lút phi pháp của con người.
Đặc biệt là dòng người di dân.
Không có đất và tư liệu sản xuất.
Đối với khu rừng ngập mặn.
Thì vào thời điểm thập niên 80.
Thì lúc đó cái phong trào nuôi tôm phát triển rất là mạnh.
Do đó người dân tự phát.
Từ các nơi.
Coi như là Cà Mau là có 63 tỉnh thành.
Hầu hết là có dân xuống dưới này để sinh sống.
Và trong đó có một số hộ dân.
Thì họ làm sản xuất nuôi tôm.
Tức là họ bao ví rừng trái phép để họ nuôi tôm.
Bởi vì thời điểm lúc đó là.
Cái thời điểm, cái đỉnh điểm cao nhất của thập niên 80.
Là con tôm rất là trúng.
Và họ chỉ cần bao ví.
Bao ví chung quanh thôi là.
Bắt đầu là sổ có tôm rồi.
Do đó mà cái tình trạng mà.
Phá rừng nuôi tôm thì trong lúc đó.
Xảy ra rất là trầm trọng ở rừng ngập mặn.
Để chấn chỉnh tình hình cháy âm ỉ.
Ở rừng ngập mặn.
Cơ quan chức năng Cà Mau tổ chức nhiều đợt ra quân rầm rộ.
Nhưng không phát huy hiệu quả.
Ngay cả bản thân ngành lâm nghiệp.
Thời ấy họ cũng lúng túng.
Trong việc tìm kiếm mô hình quản lý.
Bảo vệ rừng nhằm ổn định sản xuất.
Và đời sống người dân.
Trước tình hình trên, hàng nghìn thanh niên nam nữ.
Cà Mau lại tình nguyện.
Thôi thúc nhau khăn gói vào rừng.
Chung tay lập lại màu xanh cho rừng.
Tuy nhiên, phủ xanh nơi này.
Nơi khác, rừng tiếp tục bị mất.
Có thời điểm cơ quan quản lý.
Cà Mau phải xin chủ trương rào chắn.
Tất cả các lối ra vào rừng.
Tạm gọi đóng cửa rừng.
Song giải pháp ấy vẫn không hiệu quả.
Bởi làm sao có thể đóng cửa rừng.
Khi Cà Mau có hàng nghìn con sông rạch.
Và lối đi ăn thông vô bìa rừng.
Trong khi đó, rừng bao bọc địa giới hành chính.
Của nhiều địa phương.
Nơi có đông hộ nghèo sinh sống.
Ngay trên địa phận lâm phần.
Đó cũng là bài toán.
Nan giải của những người làm công tác.
Quản lý tại Cà Mau trong nhiều năm liên tục.
Nhằm tìm ra giải pháp.
Để mang lại no ấm cho người dân.
Để rừng không tiếp tục bị mất.
Vì những tác động bất lợi.
Do con người gây ra.
Cột mốc đánh dấu cho sự thay đổi.
Về rừng là vào đầu năm 1982.
Khi Cà Mau vẫn còn là tỉnh Minh Hải cũ.
Thời ấy, Quỹ ban nhân dân tỉnh Minh Hải.
Ra quyết định thành lập.
Lâm ngư trường sông Trẹm.
Nơi là thành công ty.
Trách nhiệm hữu hạng một thành viên.
Lâm nghiệp U Minh Hạ.
Lâm ngư trường sông Trẹm.
Có tổng diện tích hơn 10.000 hectare.
Địa giới thuộc hai quyện U Minh và Thới Bình.
dân số đến năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Là 1.166 hộ.
Với 5.876 nhân khẩu.
Trong đó số hộ nghèo đói.
Chiếm hơn 70.
Dù bước đầu còn phôi thai.
Nhưng lâm ngư trường sông Trẹm.
Đã cho bà con vào rừng gác kèo ong.
Bảo vệ rừng, khai thác lâm thủy sản.
Cho lâm trường.
rồi tìm ra nơi này
Tiến tới giao đất giao rừng cho hộ nghèo.
Hoặc hợp tác liên kết liên doanh.
Với người có vốn, lao động, kinh nghiệm sản xuất.
Thực hiện theo cách trên.
Thời gian không lâu.
Lâm ngư trường sông Trẹm trở thành mô hình quản lý.
Bảo vệ rừng vô cùng hiệu quả.
Và được nhân rộng.
Đối với nhiều tỉnh thành có rừng trong cả nước.
Thông qua cái hình thức là.
Đưa dân vào.
Cùng tham gia.
Quản lý bảo vệ rừng.
Rồi tạo sinh kế cho nhiều người dân.
Thông qua cái hình thành cái tập đoàn gác kèo ong.
Tổ chức cho bà con.
Khai thác rừng.
Từ đó mà.
Nó đảm bảo hài hòa được.
Lợi ích giữa người dân với lâm trường.
Từ đó là.
Mình kiểm soát được cái vấn đề.
Chặt phá cây rừng cũng như phòng chống cháy rừng.
Đồng thời áp dụng.
Các biện pháp.
Tiến bộ khoa học.
Để khôi phục nhanh lại rừng.
Thì từ đó mà.
Được nhà nước.
Đơn vị anh hùng.
Do hoàn thành các mục tiêu nhiệm vụ.
Trước thời hạn 5 năm.
Bài học từ Lâm ngư trường sông Trẹm.
Là tích cực phát huy nội lực.
Từ giống rừng và đất rừng mà đi lên.
Cụ thể phải thật sự dựa vào dân.
Quy động và sử dụng hiệu quả.
nguồn giống sức lao động

Giống nhà nước và nước ngoài.
Để phát triển rừng.
Có cơ chế hợp lý.
Bảo đảm công bằng, dân chủ.
Trong quản lý.
Và phân phối lợi ích lao động.
Với người sản xuất.
Cũng từ thành công của lâm ngư trường sông Trẹm.
Mà trong 3 năm.
kể từ năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
đến năm một nghìn chín trăm chín mươi
Tỉnh Minh Hải cũ tiến hành giao đất giao rừng.
Gần 10.000 hectare.
Cho hơn 2 hộ dân trong tỉnh.
Và liên tục tiến hành giao đất giao rừng.
Cho đến tận ngày nay.
Cả rừng đước ở vùng ngập mặn.
Với tổng diện tích lên đến hàng chục nghìn hectare.
Hộ nhận đất nhận rừng.
Chủ yếu là gia đình chính sách.
Có công với cách mạng.
Bộ đội xuất ngũ.
Đồng bào dân tộc thiểu số.
Hộ nghèo không có đất sản xuất.
Từ khi đất rừng giao khoáng cho dân.
Người dân chăm sóc bảo vệ rừng.
Và được hưởng quê lợi từ rừng.
Theo tỷ lệ ăn chia với đơn vị quản lý.
Nên rừng tràm Cà Mau ít bị cháy lớn như trước.
Còn ở rừng ngập mặn.
Quyền lợi của người dân gắn chặt với đất rừng.
Nên bà con ra sức bảo vệ.
Góp phần giảm chuyện chặt cây phá rừng.
Theo từng năm.
Tuy nhiên do tập quán phương thức sản xuất còn lạc hậu.
Nên trong nhiều năm liên tiếp.
Hộ nhận khoáng chỉ đủ ăn.
Chứ chưa có sự bức phá lớn.
Trong thời điểm lúc đó.
Người dân là hầu hết chủ yếu là họ không có vốn.
Không có nhân lực.
Không có trình độ.
Do đó mà cái vấn đề quản lý rừng.
Và cái sử dụng rừng thì lúc đó nó cũng còn.
Chưa được căn cơ lắm, chưa được.
Thứ nhất là.
Về cái kỹ thuật.
Rồi cái nguồn vốn đầu tư không có.
Do đó họ chỉ trồng quảng canh thôi.
trồng quảng canh thì chúng ta biết rồi
Tức là họ chỉ trồng.
Họ bỏ đó tới thời điểm khai thác.
Thì lúc đó là rừng giá trị nó không có.
Để cuộc sống cư dân dưới tán rừng.
Không bị xem là góc khuất.
Là mảng tối.
Những người quản lý nắm quyền ở Cà Mau.
Tiếp tục trăn trở.
Nhằm tìm hướng đi mới thích hợp.
Giúp nâng cao hiệu quả kinh tế từ rừng.
Cũng vì lẽ đó, Cà Mau tiến hành.
Tái cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Trong đó, gỗ là một trong sáu nhóm ngành hàng.
Được ưu tiên của đề án tái cơ cấu.
Để thực hiện tái cơ cấu hiệu quả.
Cà Mau tiến hành sáp nhập.
Các nông lâm ngư trường, rừng đước, rừng tràm.
Thành các công ty trách nhiệm hữu hạng.
Một thành viên lâm nghiệp.
Các đơn vị trên chỉ giữ lại.
Một phần nhỏ diện tích đất rừng.
Để bảo vệ phát triển rừng.
Số còn lại giao khoáng về cho người dân.
Trồng rừng kinh tế.
Mỗi hộ trung bình từ 5 đến 7 hectare.
Khi được nhận khoán.
Tùy vào diện tích được giao.
Hộ dân thực hiện trồng rừng từ 30 đến 70% diện tích.
Được chia phần lớn lợi nhuận.
Khi đến chu kỳ khai thác rừng.
Phần diện tích còn lại.
Hộ nhận khoáng đất rừng.
Được sử dụng vào mục đích canh tác nông nghiệp.
Với rừng ngập lợ.
Và canh tác nuôi trồng thủy sản với rừng ngập mặn.
Thực hiện theo cách trên.
Mà hiện nay gần 6 hộ nhận khoáng đất rừng.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạng.
Một thành viên lâm nghiệp Ngọc Hiển và U Minh Hạ.
Đã an cư lạc nghiệp.
Và tình trạng cháy rừng, mất rừng.
Không còn phổ biến như trước.
Trong thời gian qua.
Nhà nước có những chính sách ưu đãi.
Cho hộ dân trồng rừng.
Hộ dân mà trồng rừng.
Chăm sóc rừng, quản lý bảo vệ rừng tốt.
Thì tới thời kỳ ăn chia sản phẩm.
Thì người dân hưởng được 95%.
Công ty chỉ còn 5%.
Và nhân dân người ta nhận thức được.
Giá trị kinh tế của rừng.
Do đó người ta quản lý bảo vệ rừng rất tốt, rất chặt chẽ.
Bên cạnh đó thì công ty cũng.
Các tiểu khu, các đội.
Cũng tuần tra quản lý bảo vệ rừng.
Chống chặt phá bao dí.
Từ đó là cái tình hình rừng nó ổn.
Như những năm gần đây.
Thì việc chặt phá cây rừng.
Thì nó ít diễn ra.
Hầu như là trong dân là quản lý rất tốt, rất chặt chẽ.
Thời gian qua.
Việc hỗ trợ cho bà con.
Phát triển kinh tế rừng.
Việc tín chấp.
Cho bà con tiếp cận.
Vốn vay ngân hàng để đầu tư thâm canh rừng.
Đối với những hộ thiếu vốn sản xuất.
Không tiếp cận được.
Vốn vay ngân hàng.
Thì công ty.
Sẽ hợp tác đầu tư.
Với các hộ dân.
Sau khi khai thác rừng.
Thì hộ dân sẽ hoàn lại cái vốn đầu tư của công ty.
Phát triển rừng nó.
Đã đi vào ổn định.
Hiện nay xác định là cái phát triển nghề rừng này đó là ở từng cái hộ của kinh tế của người dân.
Nằm ở trong Long Thần.
Vừa là phát triển.
Đảo hoa vừa là phát triển cái.
Cái sản xuất của lĩnh vực lâm nghiệp.
Đó, vừa là phát trồng rừng vừa phát triển.
Nhưng là cái mục đích.
Của sở cùng với huyện và lãnh đạo của tỉnh muốn đó.
Là người dân ở trong Lâm Phần là phải phát triển hơn.
Thí dụ như ở.
U Minh hiện nay.
Từ cái 3 năm nay.
Cái phát triển người dân phát triển trong lâm rừng, trong lâm phần đó.
Lại là phát triển về kinh tế khá hơn.
Thí dụ như là.
Hàng năm những năm trước.
Thì là sau khi chưa định hướng cái phát triển rừng, cái chỉ đạo tập trung rồi đó.
Thì hàng năm.
Giảm nghèo chỉ có 1,5% thôi.
Nhưng mà gần đây U Minh á.
Là trên cơ sở phát triển chung, trong đó có phát triển rừng của mình, của hộ, của sống ở trong lâm phần đó.
Tỷ lệ hộ nghèo trên hàng năm.